Tiếp đại sứ Đức tại Việt Nam, ông Guido Hinner đến chào xã giao vào chiều nay.
Thủ tướng tin tưởng với kinh nghiệm trong ngành ngoại giao, đại sứ sẽ có nhiều đóng góp thiết thực.
Vào việc triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức trong thời gian tới.
Chính phủ, các bộ ngành và địa phương Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành trọng trách.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Đức.
Đại sứ Guido Hinner cho rằng Việt Nam là đối tác chiến lược quan trọng đối với Đức.
Bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ sâu sắc hơn nữa với Việt Nam.
Đại sứ khẳng định quan điểm của Đức ủng hộ hòa bình, ổn định, tự do, an ninh và an toàn hàng hải.
Và hàng không ở khu vực Biển Đông trên cơ sở thượng tôn pháp luật quốc tế.
Sang năm, theo đại sứ, hai bên sẽ có nhiều cơ hội hợp tác hơn nữa khi cùng đảm trách.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN.
Còn Đức làm chủ tịch luân phiên EU vào nửa cuối năm 2020.
Đánh giá cao ý kiến của đại sứ, Thủ tướng đề nghị hai bên sớm xây dựng kế hoạch hành động chiến lược.
Giai đoạn 2019-2021 và phối hợp chặt chẽ trong việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn hai mươi.
Đề nghị Đức tiếp tục thúc đẩy Nghị viện châu Âu phê chuẩn EVFTA và EVIPA, cố gắng để đưa.
Các hiệp định này sớm đi vào thực thi, đáp ứng lợi ích của các bên.
Thủ tướng cảm ơn và đề nghị chính phủ Đức và EU tiếp tục có tiếng nói mạnh mẽ ủng hộ việc giải quyết.
Các tranh chấp trên Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS năm 1982.